Tại Hà Giang trong những tháng vừa qua, tình trạng khai thác cát sỏi trái phép tuy đã lắng xuống nhưng vẫn chưa thể giải quyết dứt điểm.
Nhằm tạo điều kiện cho các địa phương thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang vừa có văn bản chỉ đạo tạo điều kiện cấp phép khai thác khoáng sản phục vụ xây dựng cơ bản tại chính địa bàn đó.
Theo đó, ngành chức năng có trách nhiệm hướng dẫn đăng ký khối lượng khai thác.
Nhưng chính quyền địa phương chưa làm tốt công tác kiểm tra giám sát.
Nên các hộ được cấp phép đã khai thác vượt khối lượng bán ra thị trường.
Tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra thời gian dài có nguyên nhân chính từ sự quản lý của các cấp chính quyền cơ sở.

Nguồn lợi từ cát mang lại rất lớn khiến nhiều doanh nghiệp tư thương nhảy vào lĩnh vực này khai thác trái phép.
Một thời gian dài cát tặc hoành hành ngang.

Lòng sông dẫn đến nguy cơ gây biến đổi dòng chảy, sạt lở đôi bờ, tài nguyên nhà nước mất đi.
Ngân sách không thu được đồng thuế nào. Cái việc khai thác này nó gây những sạt lở mà không nằm trong quy hoạch, không khai thác đúng quy trình thì cái việc sạt lở bờ bến bãi rồi là gây ảnh hưởng đến nông nghiệp và đất khác hoặc là những.
Nhằm từng bước ngăn chặn đẩy lùi tình trạng khai thác cát trái phép.
Thực hiện hiệu quả quản lý nhà nước về tài nguyên khoáng sản.
Ủy ban nhân dân tỉnh cho phép rút ngắn 2/3 thời gian làm thủ tục cấp phép thăm dò.
Khai thác khoáng sản, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp cá nhân hoàn thiện thủ tục.
Khai thác hợp pháp, thực hiện tốt nghĩa vụ với nhà nước, có phương án bảo vệ môi trường.
Với một loạt các biện pháp được triển khai đến nay.
Tình trạng khai thác cát trái phép đã cơ bản được giải quyết.
Nhiều doanh nghiệp được cấp phép đã đầu tư trang thiết bị.
Khai thác hiệu quả nguồn tài nguyên khoáng sản.
Phục vụ nhu cầu xây dựng các công trình trên địa bàn tỉnh.
Góp phần tăng nguồn thu cho ngân sách địa phương.